Hôm nay mùng 2 tháng 6, thí sinh thi tuyển vào lớp 10 năm học 2022-2023 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hoàn tất 3 môn thi bắt buộc và môn chuyên.
Trong môn thi toán sáng ngày hôm nay thì thành phố Hồ Chí Minh có 704 thí sinh vắng thi, cao nhất trong 3 môn thi.
Nhìn chung kỳ thi diễn ra an toàn và nghiêm túc.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, ngày mai 13 tháng 6, Sở bắt đầu tổ chức chấm thi.
Đơn vị sẽ huy động 2.169 cán bộ phụ trách chấm thi.
Sở sẽ công bố đáp án các môn thi và thời gian chấm thi sẽ bắt đầu từ ngày 16 tháng 6.
Dự kiến ngày công bố điểm thi cho thí sinh là vào ngày 24 tháng 6 tới.
Sau đó sẽ bắt đầu công tác phúc khảo bài thi.
Một trường hợp F0 vẫn được tổ chức thi riêng và đảm bảo công tác phòng chống dịch theo quy định.